Công an thành phố Hà Nội ngày hôm nay thông tin, lực lượng công an đã xử lý 49 đối tượng có hành vi điều khiển xe mô tô nẹt bô lạng lách đánh võng trong ngày 28 tháng 4.
Các tổ 141 đã phát hiện một vụ, bắt giữ một đối tượng có dấu hiệu vi phạm pháp luật, thu giữ một xe mô tô nghi là xe tang vật, xử lý 26 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Trong đó 16 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, phát hiện giao 48 phương tiện, 49 đối tượng có hành vi điều khiển xe mô tô nẹt bô, lạng lách đánh võng, bàn giao cho công an sở tại xử lý theo thẩm quyền.